Tính đến thời điểm hiện nay, tình hình dịch COVID-19 vẫn đang có những diễn biến vô cùng căng thẳng, phức tạp.
Tại địa bàn nhiều tỉnh như Hưng Yên, Hà Tĩnh, Nghệ An tiếp tục cập nhật các ca lây nhiễm mới.
Cụ thể tại Hưng Yên vừa ghi nhận 2 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 là nhân viên phòng tổ chức hành chính tài chính của Trung tâm Y tế huyện Tiên Lữ.
Đáng chú ý, hai trường hợp lây nhiễm mới đều chưa xác định rõ nguồn lây.
Nghệ An cũng đã ghi nhận thêm 5 ca mắc COVID-19 mới trong khu vực cách ly phong tỏa.
Cùng thời điểm, Hà Tĩnh vừa ghi nhận thêm 3 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 tại xã Thạch Long và thị trấn Thạch Hà thuộc huyện Thạch Hà.
Cả ba bệnh nhân này đều là F1 của chùm ca bệnh 15907, 15908 và đã được cách ly trước đó.
Trước tình hình các ca mắc mới có diễn biến phức tạp, lực lượng chức năng và lực lượng y tế địa phương cũng đã có những chỉ đạo khẩn trương.
Kịp thời nhằm đáp ứng nhanh chóng, khoanh gọn, dập dịch.
Để thực hiện nhanh nhất công tác thu dung bệnh nhân COVID-19 có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Y tế đã phối hợp với Sở Giao thông Vận tải huy động khoảng 200 xe khách chuyên dụng đáp ứng các điều kiện bắt buộc khi tham gia vận chuyển người bệnh COVID-19 theo đúng quy định.
Đây là sự phối kết hợp ăn ý không chỉ có lợi cho bệnh nhân nhanh nhất được bác sĩ điều trị kịp thời và cũng giúp lực lượng chức năng nhanh chóng hoàn thành.
Công tác thu dung bệnh nhân.
Do số lượng bệnh nhân COVID-19 là bệnh nhân nhẹ chiếm đến 80% nên việc vận chuyển bằng xe cứu thương là chưa cần thiết.
Do đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng phương án vận chuyển bằng xe khách chuyên dụng.
Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp Sở Giao thông Vận tải huy động 200 xe khách chuyên dụng để vận chuyển người mắc COVID-19 không triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ đến bệnh viện dã chiến điều trị COVID-19.
Covid-19, sử dụng xe cấp cứu để vận chuyển người bệnh COVID-19 có triệu chứng nặng hoặc nguy kịch đến các bệnh viện điều trị COVID-19 hoặc bệnh viện hồi sức chuyên sâu COVID-19.
Các xe chuyên dụng này phải đảm bảo có kết cấu khoang riêng biệt giữa người bệnh, nhân viên y tế và tài xế. Tài xế tham gia vận chuyển được huấn luyện và đã được tiêm vaccine phòng COVID-19. Qua 4 đợt dịch COVID-19, rất nhiều bệnh nhân đã